Thời gian gần đây, tình hình xe chở hàng nông sản, chủ yếu là dưa hấu, thanh long và chuối, xuất khẩu qua cửa khẩu Tân Thanh, Cốc Nam của tỉnh Lạng Sơn tăng đột biến.
Vì thế đã gây nên cảnh ùn ứ ở khu vực cửa khẩu. Tuy nhiên, đến 16 giờ ngày hôm nay, cửa khẩu Tân Thanh, Văn Lãng của Lạng Sơn đã không còn hàng nông sản ùn ứ.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã chỉ đạo các cơ quan, hải quan, công an, bộ đội biên phòng, sở công thương.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng, địa phương phía Trung Quốc, khẩn trương giải tỏa, thông quan các lô hàng xuất khẩu của Việt Nam đang tồn đọng ở các cửa khẩu Tân Thanh và các cửa khẩu trên địa bàn.

ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tỉnh lạng sơn đã không còn hàng nông sản ùn ứ